Và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với chương trình sự kiện chính trị tuần từ ngày 19 tháng 9 tới ngày 25 tháng 9 năm 2016 của kênh truyền hình Nhân dân. Và để mở đầu cho chương trình ngày hôm nay,
Hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì lễ trao quyết định thành lập Đảng ủy Công an Trung ương.
Phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận nhiều dự án luật quan trọng.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc làm việc với Thành ủy Hải Phòng về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Sáng 21.
Tháng 9 tại Hà Nội, Văn phòng Trung ương Đảng, Ban Tổ chức Trung ương.
Phối hợp với Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ Chính trị khóa 12.
về việc chỉ định đảng ủy công an trung ương nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Tới dự và chỉ đạo có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư.
Đồng chí Trần Đại Quang, Chủ tịch nước, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an cùng các đồng chí lãnh đạo các cơ quan ban ngành trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ 2015-2020 do Bộ Chính trị chỉ định gồm 16 đồng chí.
Ban Thường vụ Đảng ủy gồm có 7 đồng chí, trong đó có 3 đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước là Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ.
Đây là lần đầu tiên trong các nhiệm kỳ, Tổng Bí thư tham gia Đảng ủy và Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Mục tiêu của Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ này là tiếp tục quán triệt sâu sắc và thực hiện nghiêm túc đường lối chủ trương của Đảng.
Trọng tâm là nghị quyết đại hội lần thứ 12, chú trọng cụ thể hóa đường lối, chủ trương, chính sách Đảng.
Nhà nước ban hành các nghị quyết, chỉ thị để lãnh đạo, chỉ đạo toàn diện các mặt công tác công an.
Nâng cao năng lực nắm tình hình, phân tích, đánh giá, dự báo chiến lược, nhận diện sớm các nguy cơ đe dọa an ninh quốc gia.
Để kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước về đường lối chủ trương, chính sách, pháp luật về bảo đảm an ninh trật tự.
Trong đó, đặc biệt coi trọng và tập trung xây dựng Đảng bộ Công an Trung ương.
Các tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân và lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, tuyệt đối trung thành với Đảng và Tổ quốc.
Có năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu cao, đủ sức hoàn thành xuất sắc chức năng, nhiệm vụ được giao trong mọi tình huống.
Tiếp tục xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, đi nhanh vào hiện đại trong những lĩnh vực cần thiết.
Sáng 24 tháng 9 tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi làm việc với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Về kết quả thực hiện các nhiệm vụ chủ yếu theo nghị quyết Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 11.
giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười sáu
Dự buổi làm việc có các đồng chí lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Chủ tịch Liên đoàn Lao động các tỉnh, thành phố, công đoàn ngành trung ương và tương đương, đại diện lãnh đạo các bộ, ngành trung ương.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã nghe báo cáo về kết quả triển khai.
Thực hiện phong trào công nhân, hoạt động công đoàn và đề án đổi mới tổ chức và hoạt động công đoàn Việt Nam trong tình hình mới.
Những nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12 vào năm 2025.
Một số kiến nghị của các cấp công đoàn đối với Đảng, Nhà nước về đầu tư xây dựng các thiết chế của công đoàn.
Tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, nâng cao chất lượng hoạt động của công đoàn trong giai đoạn mới.
Chủ tịch nước ghi nhận và biểu dương những kết quả, thành tích to lớn của giai cấp công nhân và tổ chức công đoàn cả nước.
Hiện nay, cả nước có trên 9,2 triệu đoàn viên, hơn 123.300 công đoàn cơ sở.
Nhiều phong trào do công đoàn tổ chức và thực hiện đã mang lại kết quả tốt như phong trào lao động giỏi, lao động sáng tạo.
Giỏi việc nước, đảm việc nhà, thi đua phục vụ công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp nông thôn.
Xây dựng người cán bộ công chức, viên chức trung thành, sáng tạo, tận tụy, gương mẫu.
Chủ tịch nước đề nghị Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Liên đoàn Lao động các tỉnh, thành, công đoàn ngành trung ương và tương đương.
Tập trung thực hiện tốt một số nội dung chủ yếu như đổi mới nội dung và phương thức hoạt động của các cấp công đoàn.
Chú trọng việc thành lập tổ chức công đoàn trong các doanh nghiệp khu vực ngoài nhà nước.
Tích cực làm tốt vai trò đại diện, bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp, chính đáng của đoàn viên công đoàn, người lao động.
Chủ động tham gia, thương lượng, ký kết và giám sát việc thực hiện thỏa ước lao động tập thể, giải quyết tốt các tranh chấp lao động.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chứng kiến lễ ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Và các đối tác về chăm lo cho đoàn viên và người lao động.
Thời gian qua, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã làm việc với các đối tác là các tập đoàn, tổng công ty, doanh nghiệp.
Để triển khai đưa các sản phẩm, dịch vụ đến đoàn viên, người lao động với giá ưu đãi và đã nhận được sự đồng tình và ủng hộ rất cao.
Sáng ngày 24 tháng 9 tại Phủ Chủ tịch.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Bộ trưởng Bộ Công an Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Trung Hoa Quách Thanh Côn.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Chủ trương coi trọng phát triển quan hệ ổn định, lành mạnh với Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc.
Hai đảng, hai nước có lợi ích chung trong việc bảo đảm môi trường hòa bình, ổn định và hợp tác để xây dựng và phát triển đất nước.
Chủ tịch nước cho rằng trong tổng thể quan hệ hai nước.
Việc tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực ngoại giao, quốc phòng, an ninh, thực thi pháp luật có ý nghĩa và vai trò quan trọng.
Góp phần tăng cường tin cậy giữa hai nước cũng như sự nghiệp xây dựng và phát triển của mỗi nước.
Những lĩnh vực này luôn được lãnh đạo cấp cao hai nước chú trọng thúc đẩy.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao việc Bộ Công an hai nước đã hợp tác chặt chẽ.
Triển khai có hiệu quả các thỏa thuận hợp tác, chủ động phối hợp đấu tranh với các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm công nghệ cao, ma túy, mua bán người, tiền giả.
Trân trọng cảm ơn Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành thời gian tiếp.
Bộ trưởng Quách Thanh Côn báo cáo với Chủ tịch nước Trần Đại Quang về những nội dung chính trong chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Trong đó, chú trọng các lĩnh vực chống khủng bố, phòng chống tội phạm xuyên biên giới, an ninh mạng.
Đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ cơ chế hợp tác phòng chống tội phạm giữa Bộ Công an hai nước.
Bộ trưởng Quách Thanh Côn cho biết thêm, trong chuyến thăm lần này, Bộ trưởng có kế hoạch đi thăm Hải Phòng.
Để tìm hiểu, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Trung Quốc có cơ hội đầu tư vào Hải Phòng.
Sáng ngày 19 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo thành phố Hải Phòng.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Trong 9 tháng đầu năm 2016, Đảng bộ chính quyền, quân và dân thành phố đã có nhiều nỗ lực.
Cố gắng và đạt được nhiều kết quả nổi bật về kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.
Tổng sản phẩm thành phố tăng 10,58%, đạt mức cao nhất kể từ năm 2010 đến nay.
Công tác cải cách hành chính được chú trọng, kết cấu hạ tầng giao thông thành phố tiếp tục được hoàn thiện.
Đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng đi vào vận hành đã tăng tính kết nối thành phố với cả nước.
Môi trường đầu tư kinh doanh được cải thiện, chương trình xây dựng nông thôn mới được quan tâm.
Hải Phòng đã hỗ trợ kinh phí cho nông dân đầu tư thiết bị giống cây trồng để cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Hiện thành phố đã có 48 xã hoàn thành 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, Hải Phòng vẫn chưa có sức cạnh tranh và chưa đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế.
Là một thành phố công nghiệp và dịch vụ nhưng hạ tầng kinh tế dịch vụ còn rất yếu kém.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng yêu cầu Hải Phòng cần phải phát triển mạnh hơn.
Không những về số lượng mà còn là chất lượng, cần phải xây dựng nông thôn mới quyết liệt hơn.
Những bất cập yếu kém về du lịch cần phải khắc phục ngay.
Việc chưa có trung tâm dịch vụ tài chính cũng cần khắc phục để đóng góp vào kinh tế vùng đê thành phố Hải Phòng.
Làm cơ sở phát triển trong giai đoạn mới.
Sáng ngày 20 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với tỉnh Cà Mau và Bạc Liêu.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội 8 tháng đầu năm 2016.
Phát biểu tại buổi làm việc với tỉnh Cà Mau, Thủ tướng nhấn mạnh đây là một tỉnh thuần nông.
Và đang phải đối mặt với tình trạng biến đổi khí hậu nặng nề.
Tuy nhiên, với thế mạnh của tỉnh là nuôi trồng thủy hải sản và phát triển nuôi tôm.
Sản lượng tôm hàng năm khoảng 105 tấn, đứng thứ hai của cả nước.
Mang lại giá trị gần 11,5 nghìn tỷ đồng với nhiều mô hình nuôi đa dạng.
Bên cạnh đó, Bạc Liêu có điều kiện khí hậu tương đối ôn hòa, đất đai bằng phẳng.
Vùng ven biển có lượng gió mạnh khá ổn định, có nắng hầu như quanh năm.
Với số nắng đạt 2.900 giờ một năm, có nhiều tiềm năng để đầu tư khai thác các dự án năng lượng tái tạo.
Tuy nhiên, trong điều kiện khó khăn chung của nền kinh tế và một số nguyên nhân từ hạn hán thiên tai.
Nên tình hình kinh tế xã hội của tỉnh vẫn còn khó khăn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đã biểu dương và đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh.
Trong khó khăn mà vẫn tìm ra được hướng đi để phát triển, trong nguy cơ vẫn tìm ra được thời cơ.
Bước đầu có những bước đột phá trong nuôi tôm.
Thủ tướng đã đồng ý về việc quy hoạch khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao phát triển tôm Bạc Liêu.
Và phát triển lĩnh vực nuôi tôm của tỉnh.
Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có giải pháp về thủy lợi để kiểm soát mặn ngọt.
Giúp cho tỉnh chủ động trong phát triển các vùng sản xuất theo đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh.
Để hoàn thành nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội từ nay đến cuối năm.
Thủ tướng yêu cầu tỉnh Bạc Liêu cần tiếp tục đẩy mạnh các giải pháp để tăng thu ngân sách địa phương.
Tăng cường thực hành tiết kiệm chống lãng phí, thực hiện tiết kiệm, bảo đảm kỷ luật, kỷ cương tài chính.
Chiều ngày 21 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ đã có buổi làm việc với Bộ Quốc phòng về tình hình thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng 9 tháng đầu năm.
Và phương hướng nhiệm vụ quốc phòng trong những tháng cuối năm.
Trong 9 tháng đầu năm 2016, Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng đã có nhiều đổi mới, sâu sát, hướng về cơ sở.
bám sát và chấp hành sự phát triển
Sự lãnh đạo của Đảng, quản lý về nhà nước và điều hành của chính phủ, triển khai quyết liệt toàn diện hiệu quả.
Tình hình quân đội ổn định, đời sống được giữ vững và cải thiện.
Toàn quân đội luôn kiên định vững vàng, tin tưởng tuyệt đối vào sự lãnh đạo của Đảng.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành các nhiệm vụ được giao trong mọi tình huống.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ huấn luyện vẫn còn một số khuyết điểm.
Như để xảy ra mất an toàn trong huấn luyện bay và tìm kiếm cứu nạn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đã đánh giá cao và biểu dương những thành quả.
Mà cán bộ chiến sĩ đã đạt được trong thời gian qua.
Thủ tướng đề nghị trong điều kiện thế giới có nhiều thay đổi về khoa học công nghệ.
Cần đầu tư trang thiết bị hiện đại, bảo đảm an toàn cho công tác huấn luyện.
Thủ tướng nhắc nhở Bộ Quốc phòng cần quan tâm hơn đến chế độ dinh dưỡng của cán bộ chiến sĩ.
Không được để quân đội khó khăn.
Thủ tướng yêu cầu toàn quân cần phải giữ gìn phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Bởi hình ảnh Cụ Hồ là niềm tự hào của đất nước.
Tất cả cán bộ chiến sĩ cần phải noi theo để giữ vững lòng tin trong Đảng, trong dân.
Trong thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu Bộ Quốc phòng cần tiếp tục kiên định giữ vững lòng tin với Đảng.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thủ tướng lưu ý cần tiếp tục xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân vững chắc trên từng địa bàn.
Tiếp tục nâng cao chất lượng trong công tác huấn luyện, đào tạo.
Nâng cao khả năng bảo đảm hậu cần, kỹ thuật cho các nhiệm vụ.
Trong thời kỳ mới, Thủ tướng yêu cầu cần bảo đảm công tác đối ngoại quốc phòng và làm tiếp tục hoàn thành công tác dân vận.
Thủ tướng cũng yêu cầu phải giả soát chi tiêu để tiết kiệm, chống lãng phí thất thoát tài chính.
Triển khai kế hoạch thực hiện nghị định của Chính phủ quy định về đối ngoại quốc phòng.
Phối hợp với các bộ ngành và các cơ quan liên quan.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng văn bản quy định chi tiết thi hành các luật, pháp lệnh được thông qua các kỳ họp của Quốc hội khóa 13.
Sáng ngày 22 tháng 9, sau 10 ngày làm việc nghiêm túc dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.
Nhiều dự án luật quan trọng đã được các đại biểu thảo luận và xem xét tại kỳ họp này.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ, phiên họp thứ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã hoàn thành tất cả các nội dung đề ra.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về 13 dự án luật.
một dự thảo nghị quyết và cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ hai sắp tới.
Một trong những dự án luật quan trọng được Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến tại phiên họp thứ ba này là dự án luật quy hoạch.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu băn khoăn với tình trạng lập quy hoạch quá nhiều.
Nhưng không hiệu quả, gây lãng phí nguồn lực đang diễn ra ở tất cả các bộ, ngành, địa phương.
Và ngày càng có xu hướng gia tăng như hiện nay.
Ngoài ra, nhiều quy hoạch vùng được lập nhưng không rõ đối tượng quản lý.
Không quy định trách nhiệm tổ chức thực hiện nên không thể triển khai thực hiện được.
Liệu luật này ra đời có khắc phục được những hạn chế này không?
Một nội dung khác cũng được nhiều đại biểu cho ý kiến tại kỳ họp này là báo cáo của Chính phủ.
Về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Các đại biểu cho rằng đã đến lúc phải nhìn nhận nghiêm túc rằng.
Việc gia tăng tội phạm diễn biến ngày càng phức tạp là điều tất yếu.
Từ đó để tìm ra hướng giải quyết.
Sau 10 ngày làm việc nghiêm túc, phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.
Theo dự kiến, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ có thêm một phiên họp nữa.
Để bàn thảo về những dự án luật quan trọng trước khi trình ra Quốc hội xem xét.
thảo luận tại phiên họp thứ hai sắp diễn ra.
Trong tuần vừa rồi đã diễn ra phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đây là phiên họp quan trọng, chuẩn bị hướng tới kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Nhà báo Đinh Song Linh, Phó trưởng ban Chính trị xã hội báo Nhân dân.
đã có những phân tích về nội dung của phiên họp này.
Tôi có thấy là một trong những nội dung mà được nhiều đại biểu quan tâm.
Là nghe báo cáo của Chính phủ về công tác phòng chống tham nhũng.
Thì theo báo cáo của Chính phủ thì công tác phòng chống tham nhũng.
Thời gian qua đã đạt được nhiều kết quả nhất định.
Tuy nhiên thì các đại biểu của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Có những ý kiến rất là quyết liệt, thậm chí là gay gắt.
Chẳng hạn như là đối với báo cáo.
Chung thì có đại biểu cho rằng là báo cáo của Chính phủ.
Khi đề cập về công tác phòng chống tham nhũng thì còn né tránh.
Và chung chung, chẳng hạn như là cái việc phát hiện những cái vụ tham nhũng.
Thì còn yếu, còn nhiều hạn chế.
Việc xét xử, đưa ra xét xử các vụ án tham nhũng.
Thì có dấu hiệu là yếu đi.
Và chủ yếu là mới xét xử ở những cái vụ ở cấp xã.
Và những cái vụ mà được dư luận đặc biệt quan tâm.
Còn những cái vụ tham nhũng.
Ở cấp tỉnh, cấp huyện và các bộ ngành.
Đây là những cái điểm nóng của tham nhũng thì lại chưa được quan tâm lắm.
Nhiều những cái nhận định của báo cáo Chính phủ.
Về phòng chống tham nhũng thì chưa có địa chỉ cụ thể.
Mà thường nêu rất là chung chung một số địa phương, một số bộ ngành, một số cơ quan.
Thì cái điều này nó làm giảm cái sức thuyết phục.
Trong cái báo cáo của Chính phủ.
Đối với một cái công tác rất là quan trọng mà được nhiều người quan tâm.
Và những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình sự kiện chính trị tuần của kênh truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.